Chào quý vị và các bạn đang theo dõi trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên khắp cả nước.
Vừa qua, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị trực tuyến.
Tiếp xúc cử tri ngành y tế tp hcm.
Tham dự có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Tình hình dịch COVID-19 hiện nay cơ bản đã được kiểm soát và các tỉnh thành.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh đang dần mở cửa trở lại.
Và theo Chủ tịch nước thì việc từng bước mở cửa nhưng vẫn cần phải kiểm soát chặt chẽ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có sáng kiến tổ chức tiếp xúc cử tri chuyên đề với ngành y tế.
Trong buổi sáng đã có 21 ý kiến tâm huyết đến từ đội ngũ các y bác sĩ cơ sở quận huyện.
Đến giám đốc các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Trước những ý kiến sâu sắc của cử tri, Chủ tịch nước đề nghị đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng hợp chuyển đến các cơ quan chức năng đề xuất, kiến nghị xử lý kịp thời.
Nêu thông tin nước ta cần có tỷ lệ vaccine trên 75% dân số trong năm nay.
Chủ tịch nước đồng tình với điều chỉnh chiến lược của chính phủ từ Zero Covid.
Sang thích ứng an toàn vừa chống dịch hiệu quả, vừa khôi phục phát triển nền kinh tế.
Tuy nhiên, Chủ tịch nước lưu ý.
Ngành y tế vẫn phải cảnh giác cao, mở cửa nhưng vẫn phải kiểm soát chặt chẽ, an toàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đang chia làm hai giai đoạn, đó là phục hồi kinh tế và tái thiết thành phố.
Chủ tịch nước đề nghị thành phố tiếp tục giữ ổn định và nâng cao hơn nữa.
Việc phủ sóng vaccine và năng lực điều trị.
Tiếp tục kiểm soát rủi ro ở mức độ rộng hơn khi thành phố mở cửa.
Khi tất cả điểm đến đều có khả năng xuất hiện ca nhiễm hoặc lây nhiễm.
Từ đây, Chủ tịch nước nhấn mạnh về vai trò của y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Trong hướng dẫn xã hội, không sợ hãi, không lo lắng, bình tĩnh thích ứng an toàn với virus.
Chủ tịch nước cũng nhắc về sự hỗ trợ lực lượng lớn của các tỉnh thành phố.
Với thành phố Hồ Chí Minh trong những tháng qua.
Lực lượng này sẽ rút dần khi thành phố kiểm soát được dịch.
Chủ tịch nước bày tỏ sự ấn tượng về hình ảnh cảm động.
Thành phố tiễn đưa chia tay y bác sĩ với tình cảm thân thương.
Khi lực lượng đã rút đi, hệ thống y tế thành phố cần nâng cao tinh thần trách nhiệm hơn.
Phân tích về khả năng bùng dịch ở đồng bằng sông Cửu Long.
Sẽ tạo nên sức ép lớn cho cả vùng.
Thì thành phố Hồ Chí Minh phải chia lửa cho các tỉnh.
Chủ tịch nước đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh cần chuẩn bị các tình huống, kịch bản cụ thể.
Để ứng phó chủ động, hiệu quả.
Về mô hình điều trị của thành phố theo hướng.
Đánh chặn từ xa và chăm sóc từ cộng đồng.
Theo Chủ tịch nước đang là điểm sáng và đi trước cả nước.
Ông đề nghị thành phố cần tiếp tục cập nhật, điều chỉnh trong bối cảnh mới.
Để chia sẻ với các địa phương khác.
Chủ tịch nước cũng lưu ý ngành y tế cũng cần nghiên cứu chế độ đặc thù.
Như chế độ chính sách, điều kiện sinh sống, làm việc.
Để phát huy trí tuệ, tâm huyết của y bác sĩ, thầy thuốc.
Ông cũng yêu cầu thành phố cần tôn vinh, khen thưởng.
Biểu dương những cán bộ y tế đã xả thân trong chống dịch.
Tại buổi tiếp xúc liên quan đến vấn đề phòng chống dịch COVID-19.
Đã có một số kiến nghị của cử tri đến các ban lãnh đạo.
Về hệ thống y tế cơ sở cũng như việc khám chữa bệnh.
Bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm cho biết.
Trong đợt dịch vừa qua, mọi nguồn lực đã được huy động tối đa.
Thành phố Hồ Chí Minh nhận được sự chi viện kịp thời về nhân lực, trang thiết bị y tế.
Nguồn vaccine của Trung ương. Nguồn lực này góp phần to lớn.
Giúp bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng, làm giảm đáng kể nguồn lây.
Giảm số ca tử vong.
Theo bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, đợt dịch COVID-19 chưa từng có.
Đã làm lộ ra nhiều hạn chế của hệ thống y tế cơ sở.
Cụ thể, hệ thống y tế từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến trung tâm y tế quận, huyện, trạm y tế phường, xã.
Còn thiếu về nhân sự, cơ sở hạ tầng, trang thiết bị.
Lãnh đạo Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Hiện đang xây dựng kế hoạch nâng cao năng lực hệ thống y tế cơ sở.
Trong giai đoạn kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trình Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhằm từng bước nâng cao năng lực.
Của hệ thống y tế cơ sở một cách bền vững.
Để chăm sóc sức khỏe nhân dân hiệu quả hơn.
Thay mặt ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh, bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu.
Kiến nghị nhà nước có chính sách phát huy hiệu quả y tế cơ sở.
Thu hút nhân lực có chuyên môn cho các trạm y tế.
Bên cạnh đó, nhà nước cần có chính sách thu hút y tế tư nhân.
Tham gia phòng chống dịch, tham gia mô hình điều trị F.
Cơ sở tư nhân được thu một số loại chi phí khám chữa bệnh.
Cho người mắc covid mười chín.
Lãnh đạo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng kiến nghị sửa đổi.
Bổ sung một số quy định liên quan đến luật khám chữa bệnh.
Sớm có hướng dẫn cụ thể về mô hình bác sĩ gia đình.
Khám bệnh chữa bệnh từ xa.
Ông đề xuất cho bác sĩ đa khoa mới tốt nghiệp.
Chưa có chứng chỉ hành nghề.
Được tham gia điều trị F0 tại cộng đồng.
Và thực hành y tế cơ sở để xét cấp chứng chỉ hành nghề.
Phát biểu tại hội nghị, ông Phan Văn Mãi.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm.
Cũng đáp lại kiến nghị trên của cử tri.
Bên cạnh đó, ông khẳng định.
Những thành quả chống dịch.
Thời gian qua mới chỉ là bước đầu.
Thành phố sẽ không lơ là, chủ quan.
Và sẽ tiếp tục hoàn thiện các cơ chế.
Trong kế hoạch phòng chống dịch.
Phục hồi kinh tế trong giai đoạn sắp tới.
Trao đổi với cử tri tại buổi tiếp xúc.
Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Đánh giá các ý kiến của các cử tri.
Sẽ giúp lãnh đạo thành phố tiếp thu.
Tổ chức thực hiện trong thời gian tới.
Cho chiến lược phát triển ngành y tế.
Ông Mãi cam kết với Chủ tịch nước.
Là thành phố sẽ không lơ là, chủ quan.
Trước những kết quả bước đầu của phòng chống dịch.
Và sẽ tiếp tục hoàn thiện cơ chế.
Giám sát, cảnh báo dịch.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch thành phố cho biết.
Tới đây sẽ có buổi sơ kết, đề ra kế hoạch.
Cho thời gian tiếp theo.
Thành phố đã có những tín hiệu lạc quan.
Từng bước mở rộng, phục hồi kinh tế.
Nhưng sẽ không chủ quan, lơ là.
Mà tiếp tục hoàn thiện cơ chế giám sát.
Cảnh báo dịch bệnh trong kế hoạch.
Phục hồi nền kinh tế.
Trong kế hoạch từng bước mở cửa.
Thành phố đã đặt trụ cột là củng cố.
Hệ thống y tế, trong đó tập trung.
Cho y tế cộng đồng, khả năng điều trị.
Và phục hồi sau điều trị, phát huy.
Hiệu quả mô hình tháp 3 tầng, quan tâm.
Đến việc củng cố hệ thống y tế cơ sở.
Ông cho rằng đây là việc cấp thiết.
Vì trong đại dịch, hệ thống y tế.
Đã bộc lộ những hạn chế cần quan tâm.
Để ứng phó với dịch bệnh.
Ở mức độ cao như đại dịch COVID-19.
Tập trung đầu tư phát triển.
Trung tâm điều trị bệnh truyền nhiễm.
Và trung tâm cấp cứu xứng tầm với.
Một đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Quan tâm đến xây dựng mô hình bệnh viện.
Điều dưỡng, chăm sóc tâm lý cho bệnh nhân.
Báo cáo với cử tri, ông Mãi cho biết.
Trong và sau đại dịch.
Vấn đề an sinh xã hội.
Chăm lo cho người lao động ở thành phố.
Về quê hay ở lại thành phố.
Làm việc luôn là trách nhiệm hàng đầu hiện nay.
Thành phố đã nhận thấy rõ sự bất cập.
Trong vấn đề nhà ở xã hội.
Nhà ở cho người thu nhập thấp cần quan tâm.
Đúng mức hơn, tạo sự phát triển bền vững.
Đồng bộ về an sinh, về.
Tế cho một đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố cũng tập trung.
Và chiến lược chăm lo cho người già.
Neo đơn, trẻ mồ côi bị ảnh hưởng.
Bởi dịch bệnh. Chủ tịch thành phố.
Phan Văn Mãi cũng đề xuất với Chủ tịch nước.
Nguyễn Xuân Phúc cho phép Thành phố Hồ Chí Minh.
Thí điểm các cơ chế chính sách.
Để làm sao huy động được các nguồn lực xã hội.
Kể cả nguồn lực ngân sách và ngoài ngân sách.
Việc thí điểm để giải quyết.
Các vấn đề mà thành phố đặt ra.
Góp phần giải phóng được nguồn nhân lực.
Nguồn lực đầu tư phát triển cơ sở vật chất.
Và đặc biệt là trong nghiên cứu khoa học.
Nếu tháo gỡ được các điểm nghẽn.
Thì sẽ huy động được các nguồn lực xã hội.
Để tham gia giải quyết các vấn đề thực tiễn.
Theo ông, vừa qua.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có đề xuất.
Chính sách cho y tế tư nhân.
Tham gia phòng chống dịch.
Thành phố cũng đang nghiên cứu thêm các mô hình cơ chế chính sách.
Phù hợp trong ngành y tế.
Để tiếp tục phát huy các nguồn lực xã hội.
Thưa quý vị và các bạn.
tình hình dịch covid mười chín
Tại tp hcm cơ bản đã được kiểm soát.
Nhưng không vì thế chúng ta lơ là.
và chủ quan ở những giai đoạn tới.
Quý vị và các bạn hãy nhớ.
Luôn thực hiện những khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và bộ quy tắc 5K.
Để bảo vệ bản thân, gia đình cũng như cộng đồng.
Và đến đây, thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.